Thuộc hàng phổ biến nhất trong các dị tật ở ngực.
Tuy nhiên, lõm ngực cũng là bệnh ở trẻ mà các bậc phụ huynh thường chủ quan, bỏ qua các dấu hiệu ban đầu.
Chỉ đến khi vết lõm lớn dần cùng với sự phát triển của trẻ thì họ mới đưa con đi khám.
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này, xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu về bệnh lõm ngực bẩm sinh.
Cũng như những hệ lụy về sức khỏe do bệnh gây ra.
Bệnh lõm ngực bẩm sinh là một bệnh thuộc dạng dị tật xuất hiện từ bào thai.
Hiện vẫn chưa tìm được nguyên nhân gây bệnh.
Tuy tỷ lệ mắc không cao, vào khoảng 0,25 tới 0,3%, nhưng nó lại là dạng dị tật thuộc hàng phổ biến nhất trong các dị tật ở ngực.
Người mắc bệnh lõm ngực có hình thể thành ngực không phát triển với khuôn ngực bình thường.
Mà lại lõm sâu vào trong lồng ngực. Do sự phát triển.

Với bệnh lõm ngực bẩm sinh, phẫu thuật tạo hình là phương pháp tối ưu nhằm thay đổi chiều hướng phát triển và hạn chế sự lấn chiếm vào trong lồng ngực của khối xương biến dạng.
Phương pháp phẫu thuật cho bệnh nhi Phương Anh cũng chính là phương pháp đang được áp dụng hiện nay ở Việt Nam.
Đó là phương pháp phẫu thuật nội soi, đưa ống soi vào cơ thể, tạo một đường hầm, luồn một thanh nâng giữa màng.
Tim và xương ức và sử dụng thanh nâng đó để đẩy xương ức, cố định vị trí thanh nâng, giúp định hình sự phát triển của lồng ngực để khối xương không lõm vào trong.
Một ca.
Phẫu thuật như vậy thường kéo dài từ 1 giờ đến 1 giờ 30 phút.
Khoảng từ 3 tới 4 ngày, bệnh nhân đã có thể hồi phục và sinh hoạt bình thường, vận động nhẹ nhàng.
Bệnh nhi Phạm Ngọc Dũng 11 tuổi, từ khi mới lên 2 đã có biểu hiện bị hen khó thở.
Cho đến năm 6 tuổi, các bác sĩ phát hiện lồng ngực của bé không phát triển.
Nhiều biện pháp được đưa ra cho bé như tăng cường.
Vận động, bơi lội, tập thể thao nhưng không thấy biến chuyển.
Đến năm nay, khi bé đã 11 tuổi, dấu hiệu của bệnh ngày càng nặng.
Gia đình mới đưa bé đến bệnh viện để phẫu thuật điều trị.
Gia đình nói chung là vừa rồi là cũng thôi thì quyết tâm cho cháu như thế này.
Thì được các bác sĩ rất tận tình và chu đáo.
Thứ tư vừa rồi là các bác là.
Mổ cho cháu và can thiệp đến bây giờ là cháu sức khỏe đã ổn định.
Mà ngực là phồng lên là rất cao rồi.
Đối với bệnh lõm ngực bẩm sinh, điều quan trọng nhất vẫn là phát hiện sớm để điều trị sớm.
Điều trị trước dậy thì sẽ đem lại cơ hội phát triển bình thường cho người bệnh.
Và tránh các biến chứng nặng có thể xảy ra.
Nếu được phát hiện và điều trị từ sớm.
Và để có thêm những thông tin cung cấp tới quý vị khán giả.
Chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với bác sĩ Nguyễn Văn Linh.
Phó Giám đốc Trung tâm Phẫu thuật Nội soi Nhi khoa, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình.
Bệnh lõm ngực là một dị tật bẩm sinh.
Vậy thì xin bác sĩ cho biết bệnh sẽ diễn biến như thế nào?
Qua từng giai đoạn phát triển của cơ thể.
Và có khả năng gây ra những biến chứng gì cho người bệnh? Lõm ngực bẩm sinh là một cái dị tật khá là phổ biến, nó rơi vào tầm 1 trên 300 trẻ đẻ ra. Thì có thể là cái tỷ lệ đấy của Mỹ, ở mình thì chưa có số liệu cụ thể, nhưng mà như bệnh viện Nhi hàng năm thì mỗi năm thì mổ từ 60 đến 70 ca trong vòng một năm. Thế thì cái số lượng là bệnh là khá.
Phát hiện từ lúc mới đẻ ra, từ lúc sơ sinh và cho đến khi lớn.
Thông thường thì bệnh lõm ngực bẩm sinh thì thường được bố mẹ phát hiện.
Khi cháu ở cái tuổi trưởng thành.
Thì lúc đấy gia đình mới phát hiện là cái ngực nó lép một cách thấy rõ hơn.
Thấy một cách rõ ràng thì là gia đình đưa cháu đến bệnh viện.
Thế còn bây giờ thì một số các cái phương tiện thông tin đại chúng.
Thì người ta phát hiện được sớm hơn.
Thông thường từ 4 đến 5 tuổi hoặc là 3 tuổi.
Thì cũng đã có những trường hợp phát hiện ra được rồi.
Cái bệnh này thì qua các giai đoạn thì nó sẽ phát triển.
Ngày một nặng lên và biểu hiện ngày một rõ ra.
Đối với một số cái trường hợp thì cái lõm ngực bẩm sinh.
Thì người ta sẽ nhìn thấy rất là rõ ngay từ đầu.
Đấy là những cái thể nặng.
Tuy nhiên thì một số cái thể vừa và nhẹ.
Thì cái biểu hiện nó sẽ muộn hơn.
Đối với lõm ngực bẩm sinh thì cái bệnh mà ảnh hưởng nhất.
Thứ nhất là về phổi, bởi vì khi mà bị lõm ngực đấy.
Thì cái phổi nó sẽ bị giảm cái thể tích.
Ở bên trong lồng ngực.
Thể tích của lồng ngực giảm nên là cái phổi nó cũng sẽ nhỏ theo.
Cái thứ hai nữa là cái chèn ép của xương ức vào cái tim.
Một số trường hợp thì khi mà trẻ lớn lên.
Rơi vào tầm khoảng từ 20 đến 60% các trường hợp ghi nhận trên thế giới.
Là có gây những cái triệu chứng như là hở van tim.
Đấy là những cái nguy hiểm nhất.
Cái thứ ba là đối với những cái trường hợp mà lõm ngực phức tạp.
Ví dụ như lõm lệch hoặc là lõm ở dưới hoặc lồi ở trên.
Thì những cái trường hợp đấy thì có thể gây ảnh hưởng đến cột sống.
Gây cong vẹo cột sống khi ở cái lứa tuổi trưởng thành.
Xin bác sĩ cho biết hiện nay có những phương pháp nào để điều trị bệnh lõm ngực?
Trước đây thì có rất nhiều những cái bác sĩ.
Người ta khuyến cáo thứ nhất là tập thể dục để làm phục hồi.
Nhưng tuy nhiên thì hầu hết các phương pháp đấy thì kết quả nó đều không khả quan.
Trước đây tại Bệnh viện Nhi Trung ương thì chúng tôi tiến hành.
Cái phẫu thuật gọi là phẫu thuật Ravitch, tức là phẫu thuật mổ mở.
Tức là cắt cái sụn sườn hai bên để nâng cái xương ức.
Thì đấy là một cái phẫu thuật cực kỳ nặng nề và rất là gây nhiều đau đớn cho bệnh nhân.
Bởi vì đấy là một phẫu thuật rất là lớn.
Thế từ năm 2005, 2006 đến bây giờ thì chúng tôi khi mà bắt đầu nội soi bắt đầu phát triển.
Thì đến 2009 thì bắt đầu là đưa vào cái phương pháp phẫu thuật nội soi.
Phương pháp phẫu thuật nội soi thì là một cái phương pháp làm can thiệp nó nhẹ hơn.
Và nó giúp cho bệnh nhân hồi phục nhanh hơn.
Và cái giá trị thẩm mỹ nó cao hơn rất là nhiều bởi vì nó để lại sẹo mổ rất là bé.
Cái phương pháp này là do ông Nuss nghĩ ra, thì người ta đặt một cái thanh luồn qua lồng ngực.
Để nâng cái xương ức lên và sau đó thì là cố định cái xương ức ở một cái vị trí mà phù hợp nhất.
Phẫu thuật vào thời điểm nào là lý tưởng nhất cho người bệnh thưa bác sĩ?
Về thời điểm của phẫu thuật thì nó phụ thuộc chính vào cái thứ nhất là những cái gây ảnh hưởng đến bệnh nhi.
Ví dụ như là bệnh nhi.
Dễ bị viêm phổi mà trên cái bệnh cảnh có lõm lồng ngực thì như vậy là nó dễ gây bị viêm phổi tái đi tái lại và điều trị nó sẽ khó.
Thì cái trường hợp thứ hai là nếu mà trường hợp mà lõm lệch và lõm sâu gây ảnh hưởng đến tim và cột sống.
Thì cái thời điểm mổ sớm nên mổ sớm.
Ở đây chúng tôi thường mổ từ tầm 4 tuổi, 3 đến 4 tuổi là có thể tiến hành phẫu thuật được rồi.
Tuy nhiên thì đối với những cái trường hợp mà cái bệnh lõm ngực nó ở.
Vừa và nhẹ nếu như nó không ảnh hưởng gì đến các cái chức năng về hô hấp và tim mạch.
Thì có thể để ở thời điểm muộn hơn.
Tức là cái thời điểm mà bắt đầu cháu dậy thì, khi mà biểu hiện nó lõm sâu hơn.
Thì lúc đấy thì mới nên mổ.
Thì lúc đấy giá trị về mặt thẩm mỹ là nó quan trọng hơn.
Thông thường bệnh lõm ngực sẽ được phát hiện khi người bệnh còn nhỏ.
Vậy với những người đã trưởng thành mới phát hiện bệnh do vết lõm nhỏ.
Thì việc xử lý bệnh sẽ như thế nào thưa bác sĩ?
Lõm ở mức độ nhẹ.
Phải chụp phim CT để đánh giá xem cái mức độ đấy có cần phải can thiệp không.
Nếu mà cái chỉ số Haller của nó trên 3,25 thì là có thể phải mổ.
Tuy nhiên thì cần phải làm thêm cái chức năng đo chức năng của hô hấp.
Nếu như không ảnh hưởng đến hô hấp và không ảnh hưởng quá nhiều đến thẩm mỹ.
Thì cũng không nên là phải mổ.
Bởi vì mổ thì nó cũng không đẹp hơn nhiều.
Nhưng tuy nhiên nếu như mà nó không ảnh hưởng về chức năng hô hấp.
Nhưng mà cái giá trị thẩm mỹ của nó.
Cái ngực nó lõm, lõm bè, lõm sâu xuống và nó bè ra.
Thì cái lồng ngực nó sẽ rất là xấu về cái mặt hình thể.
Thì lúc đấy về phẫu thuật là chủ yếu là về mặt hình thể và về thẩm mỹ.
Thì nên là sau cái tuổi trưởng thành rồi thì lúc đấy mình có thể mình mổ cũng được.
Xin bác sĩ cho biết với những triệu chứng, dấu hiệu như thế nào ở trẻ.
Thì các bậc phụ huynh cần đưa trẻ đi khám để phát hiện sớm bệnh lõm ngực.
Đối với những trẻ lõm ngực thì cái phát hiện nó cũng rất là dễ dàng.
Khi mà nhìn vào cái.
Mũi ức thì cái mũi ức nó sẽ bị hõm sâu xuống.
Cái thứ hai là hai cái xương sườn ở hai bên của ngực ấy.
Giữa ở chỗ giữa bụng với ngực thì hai cái xương sườn nó gồ lên rất là cao.
Thì sẽ nhìn thấy cái vết lõm xuống đấy.
Thế thì khi mà phát hiện là ngực nó có lõm như thế.
Thì nên đến bệnh viện để các bác sĩ kiểm tra và tư vấn.
Chọn thời điểm thích hợp nhất để can thiệp bằng các phương pháp khác nhau.
Xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Nhưng lại là bệnh có tỷ lệ biến chứng cao.
Nếu không được điều trị kịp thời, bệnh lõm ngực bẩm sinh không chỉ gây biến dạng.
Về mặt thẩm mỹ mà còn gây nhiều hệ lụy đến sức khỏe cũng như là sự phát triển của người bệnh.
Hy vọng rằng chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay.
Đã cung cấp những thông tin hữu ích tới quý vị.
Để sớm phát hiện và có biện pháp chữa trị phù hợp.